Gây ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa khai trương cửa hàng thực phẩm an toàn thứ 5 tại Hà Nội nhằm cung cấp cho thị trường các loại thực phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ và được chăm sóc theo quy trình an toàn. Các đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tới dự.
Nông sản không an toàn được bày bán tràn lan gây mất niềm tin của người tiêu dùng.
Trong khi đó, nông sản sạch an toàn sản xuất ra lại không có chỗ bán.
Không thể cạnh tranh được về giá cả với các loại nông sản không có nguồn gốc.
Vì vậy, việc kết nối người nông dân với người tiêu thụ.
Thông qua hệ thống chuỗi cửa hàng thực phẩm an toàn của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đã giúp hình thành các tổ hợp tác ở cơ sở.
Giúp bà con nông dân tiêu thụ nông sản có địa chỉ tin cậy, không phải thông qua các thương lái.
Hiện nay, hệ thống 5 cửa hàng chuỗi siêu thị đã gắn kết với hơn 100 hợp tác xã.
Tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Dự kiến trong năm nay, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam sẽ tiếp tục mở các chuỗi siêu thị.
Thực phẩm an toàn tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành lớn trên cả nước.
Sau 6 tháng đàm phán với doanh nghiệp Nhật.
Từ giữa năm 2016, nhiều lô hàng chuối tại Long An.
Đã được xuất sang Nhật với giá thành tốt.
Không chỉ Nhật Bản, các thị trường khó tính như Hàn Quốc, Dubai.
Đang ngày càng chuộng sản phẩm chuối của Việt Nam.
Nếu như khẳng định được chất lượng, chuối Việt Nam sẽ trở thành mặt hàng.
Mang lại giá trị xuất khẩu cao.
Thị trường Nhật Bản có nhu cầu cao đối với mặt hàng chuối nhập khẩu.
Với sức tiêu thụ sấp xỉ 1 triệu tấn một năm.
Theo thống kê, hiện nay Philippines đứng đầu.
Chiếm tới 85% thị phần chuối nhập khẩu tại Nhật Bản.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp Nhật Bản cho biết.
Đang có nhu cầu đa dạng hóa nguồn cung cho thị trường nội địa.
Đánh giá về khả năng cạnh tranh của quả chuối Việt Nam.
Nhiều doanh nghiệp Nhật Bản khẳng định quả chuối Việt với vị ngọt.
Phù hợp với khẩu vị của người tiêu dùng Nhật Bản và có mức giá khá tốt.
Dự kiến trong thời gian tới, Nhật Bản sẽ tăng gấp đôi khối lượng.
Chuối nhập khẩu từ Việt Nam, đồng thời mở rộng mạng lưới phân phối.
Ngoài Nhật Bản, nhu cầu tiêu thụ mặt hàng chuối tại Dubai, Hàn Quốc.
Và các thị trường Trung Đông cũng khá tiềm năng.
Do vậy đầu ra của chuối xuất khẩu Việt Nam đang mở rộng.
Đặc biệt với những sản phẩm chất lượng cao. Trong phần tiếp theo của chương trình, hàng ngàn thanh niên Quảng Nam nô nức lên đường nhập ngũ. Phát huy vai trò của cán bộ cơ sở trong xây dựng.
Huyện thị xã và thành phố trên toàn tỉnh Quảng Nam vừa đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân.
Hơn 2.000 thanh niên lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Đợt ra quân năm nay, các cấp ngành trong tỉnh đã tích cực làm tốt công tác chuẩn bị.
Để lễ giao nhận quân diễn ra trang trọng, an toàn, tiết kiệm, đúng quy định.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam đã phát lệnh chính thức cho hơn 2.000 thanh niên trúng tuyển.
Đạt 100% so với chỉ tiêu.
Trong đó có gần 50% thanh niên đạt sức khỏe loại một.
Và loại hai.
Hơn 10% thanh niên có trình độ học vấn là đại học, cao đẳng và trung cấp.
Hàng chục thanh niên đang là đảng viên.
Tại buổi giao nhận quân, 100% thanh niên phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhiều thanh niên chia sẻ có nguyện vọng và phấn đấu được phục vụ lâu dài trong quân đội.
Đợt này em tình nguyện đi nghĩa vụ quân sự là một người con của quê hương Tam Kỳ.
Mang trong mình một sức khỏe, một sức trẻ.
Em nguyện đem tất cả những điều đó để bảo vệ quê hương, bảo vệ Tổ quốc của mình.
Em rất vui mừng và hứng khởi khi nhận nhiệm vụ được trúng tuyển lần này.
Và em cũng mong muốn là hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao để về với gia đình và người thân.
Trước đó, các cơ quan đơn vị, địa phương trong tỉnh đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà.
Động viên các thanh niên trúng tuyển an tâm lên đường nhập ngũ.
Để đợt ra quân bảo đảm số lượng và chất lượng.
Các địa phương triển khai tốt công tác tuyển quân.
Phân loại các đối tượng miễn hoãn theo luật.
Công tác nắm nguồn công dân trong độ tuổi nhập ngũ và tuyên truyền giáo dục pháp luật được tăng cường.
Đổi mới hình thức giúp nhân dân, đặc biệt là nam công dân trong độ tuổi nhập ngũ.
Nắm rõ về các chế độ, chính sách hậu phương quân đội và quyền lợi được hưởng.
Sau khi quân nhân hoàn thành nghĩa vụ quân sự trở về địa phương.
Theo thông tin từ đồn biên phòng Cửa Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Lực lượng cứu nạn của đồn biên phòng vừa cứu thành công 4 thuyền viên trên tàu cá TG 91369 TS.
Bị chìm trên biển vào tối ngày 12 tháng 2.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 2, tàu cá mang biển số TG 91369 TS hiệu Hữu Phước hành nghề trong đèn lưới vây.
Do thuyền trưởng Nguyễn Văn Bé Ba, phường 2, thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang điều khiển.
Cùng ba thuyền viên đang trên đường vào bờ thì bị gió to sóng lớn đánh gãy bánh lái, giạt vào cồn mắc cạn.
Thuyền trưởng cho thả neo để khắc phục sự cố thì bị sóng tiếp tục đánh ngập tàu và làm hai thuyền viên rơi xuống biển.
Bị nước cuốn trôi tại vùng biển có tọa độ cách bờ biển Cửa Đại khoảng 10 hải lý.
Ngay lập tức, thuyền trưởng ba lao theo để cứu nhưng không kịp đành bơi trở lại tàu.
Và chỉ kịp phát tín hiệu cầu cứu trước khi tàu cá bị chìm.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cửa Đại đã điều tàu BP 163501 cùng 10 cán bộ chiến sĩ.
Và huy động 5 phương tiện của ngư dân địa phương và hợp tác xã thủy sản Dạng Đông tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2, lực lượng bảo vệ hợp tác xã Dạng Đông đã cứu được hai thuyền viên bị rơi xuống biển.
Và đến 5 giờ, lực lượng cứu nạn của đồn biên phòng và ngư dân cứu được hai nạn nhân còn lại.
Riêng tàu cá bị chìm thiệt hại ước tính ban đầu khoảng 250 triệu đồng.
Sau khi được đưa vào bờ chăm sóc y tế, hiện sức khỏe các nạn nhân đã ổn định.
Đồn biên phòng Cửa Đại đã bàn giao cho thân nhân các nạn nhân đưa về nhà.
Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng dùng xe máy vận chuyển trái phép 40 kg thuốc nổ để bán kiếm lời.
Trước đó, vào khoảng 8 giờ ngày 10 tháng 2, tổ công tác thuộc đội an ninh công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình kiểm tra bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Mỹ sinh năm 1975, trú tại thôn 2 Phong Nha, xã Sơn Trạch.
Và Lê Văn Tài sinh năm 1981, trú ở xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, sử dụng xe máy có hành vi vận chuyển trái phép 40 kg thuốc nổ.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận mua số thuốc nổ này của một người ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Và trong lúc chờ để bán cho một người khác tại huyện Bố Trạch thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ ngoài 40 kg thuốc nổ, còn 8 triệu đồng, một xe máy và một số tài sản cá nhân khác được xác định là để mua bán, vận chuyển thuốc bom nổ.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bố Trạch tiếp tục điều tra làm rõ.
Vài năm trở lại đây, do giá thu mua mủ cao su liên tục giảm mạnh, tiền thu từ bán mủ không đủ trả chi phí nhân công và chăm sóc lại vườn cây.
Nên nhiều chủ vườn đã thanh lý loại cây này để chuyển sang cây trồng khác.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, năm 2016, diện tích cao su của tỉnh đã giảm 1.988 ha so với năm 2015.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, toàn tỉnh hiện có 38.493 hectare cây cao su.
Diện tích cao su giảm mạnh là do một số diện tích già cỗi được thanh lý nhổ bỏ chưa tái canh.
Bên cạnh đó, giá cao su xuống thấp trong những năm gần đây nên một số hộ trồng cao su tiểu điền đã chặt bỏ, chuyển đổi sang cây trồng khác.
Mặc dù diện tích giảm nhưng sản lượng tăng 3.058 tấn so với năm 2015, đạt 108% kế hoạch.
Hiện nay, giá thu mua mủ cao su trên thị trường đã bắt đầu tăng.
Lên, song vẫn đang ở mức thấp và hiệu quả kinh tế không bằng cà phê, hồ tiêu.
Vì vậy, tình trạng người dân tiếp tục thanh lý cao su để chuyển sang cây trồng khác vẫn còn tiếp tục.
Những ngày qua, việc xâm hại bãi giống của các hợp tác xã nuôi trồng thủy sản để khai thác nghêu lụa trái phép.
Tiếp tục diễn biến phức tạp và gay gắt trên ngư trường vùng biển huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, gây bất ổn an ninh trật tự trên biển.
Vấn nạn cướp sò cướp nghêu không chỉ gây thiệt hại kinh tế cho hợp tác xã mà còn làm tổn hại đến môi trường sinh thái ven biển.
Khu vực bãi giống của hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Vững Mạnh, xã Bình An, huyện Kiên Lương có đến hàng chục phương tiện ngang nhiên xâm nhập.
Và khai thác nghêu lụa. Khi phát hiện tàu tuần tra, những đối tượng này nhanh chóng kéo cào lên, tăng tốc chạy ra ngoài khu vực bãi giống.
Hoặc trở vào bờ neo đậu, lực lượng chức năng rất khó bắt quả tang đối tượng tại hiện trường.
Thì giờ này tháng 2 đến giờ thì xảy ra giữa các hộ hợp tác xã nuôi sò và một số ngư dân ở các nơi khác đến, trong đó hòn đất.
Rồi như vậy là Kiên Lương, rồi như vậy là Rạch Giá là kéo lên để như vậy là khai thác trong các hợp tác xã bãi sò có hợp tác xã.
Từ đó tình hình an ninh trên biển có lúc cũng phức tạp.
Để xâm nhập vào các bãi nghêu lụa, các đối tượng đã lợi dụng đêm tối.
Nhổ bỏ hoặc kéo sập các cột mốc, tháo bỏ phao tiêu ranh giới của các bãi giống nên lực lượng biên phòng gặp khó khăn trong xử lý vi phạm.
Hầu hết những đối tượng khi bị bắt giữ phương tiện đều cho rằng không xâm hại bãi nghêu khai thác và yêu cầu lực lượng làm nhiệm vụ chỉ rõ cột mốc, phao tiêu xác định ranh giới bãi giống của các hợp tác xã ở đâu nên rất khó xử lý.

Sau khi khai thác cạn kiệt khu vực xung quanh, họ tiếp tục xâm phạm vào bãi giống của các hợp tác xã, vừa gây thiệt hại kinh tế nặng nề, làm biến động môi trường sinh thái vùng ven biển ven bờ, vừa gây bất ổn an ninh trật tự xã hội trên ngư trường.

Nuôi trồng thủy sản vững mạnh được giao 800 hecta bãi giống với 50 xã viên tham gia quản lý, bảo vệ và khai thác nguồn lợi thủy sản. Vừa qua, lượng nghêu lụa bị cào trộm thất thoát ước tính hơn 300 tấn, thiệt hại tương đương trên 3 tỷ đồng.
Bà con xã viên lo lắng trắng tay trước nạn nghêu tặc hoành hành đang ngày càng diễn biến xấu, khó ngăn chặn và không thể kiểm soát được.
Hàng ngày vùng ven biển huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang có từ vài chục đến hàng trăm phương tiện tập trung khai thác nghêu lụa và những loài thủy sản khác.
Tình trạng tranh chấp ngư trường thường xuyên xảy ra, gây bất ổn an ninh trên biển.
Vì vậy, lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang cần sớm có giải pháp quyết liệt để xử lý dứt điểm tình trạng này.
Những ngày này tại khu di tích quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đang náo nức diễn ra lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc.
Hàng nghìn lượt du khách đã đổ về nơi đây để chiêm bái, tham gia các lễ hội dân gian và vãn cảnh.
Lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 683 năm ngày viên tịch của Đệ Tam Tổ.
Trúc Lâm Huyền Trang Tôn Giả và tổ chức lễ khánh thành tòa cửu phẩm Liên Hoa Chùa Côn Sơn.
Đến với lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay, về phần lễ du khách sẽ được tham dự rước nước là một nghi lễ quan trọng trong lễ hội Côn Sơn.
Các lễ khác như lễ dâng hương, lễ tế tại chùa Côn Sơn, các đền Trần Nguyên Đán, Nguyễn Trãi, Kiếp Bạc, Nam Tào, Bắc Đẩu.
Lễ tế trời đất trên núi Ngũ Nhạc cầu cho quốc thái dân an và phát ngũ cốc cầu mùa màng no đủ, lễ đàn Mông Sơn thí thực mang đậm màu sắc Phật giáo.
các lễ khác như lễ hội mùa xuân côn sơn các đền trần nguyên đán nguyễn trãi kiếp bạc nam tàu bắt đầu lễ tế tại chùa côn sơn các đền trần nguyên đán nguyễn trãi kiếp bạc nam tàu bắt đầu lễ đàn mông sơn thí thực mang đậm màu sắc phật giáo

các lễ khác như lễ hội mùa xuân côn sơn các đền trần nguyên đán nguyễn trãi kiếp bạc nam tàu bắt đầu lễ tế tại chùa côn sơn các đền trần nguyên đán nguyễn trãi kiếp bạc nam tàu bắt đầu lễ đàn mông sơn thí thực mang đậm màu sắc phật giáo